các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tháng 9. Và ngày hôm nay, 14 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Lê Huy Dũng, trú tại tỉnh Thanh Hóa về hành vi cướp tài sản.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định đối tượng Lê Huy Dũng đã sử dụng súng bắn đạn cao su khống chế nhân viên ngân hàng Vietcombank.
Chi nhánh phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, cướp số tiền hơn 900 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Qua điều tra truy xét đến dạng sáng ngày 11 tháng 9, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ được đối tượng Lê Huy Dũng.
Thu giữ một khẩu súng rulo màu đen, một xe mô tô hiệu Sirius, quần áo, mũ bảo hiểm và một số vật chứng liên quan nhằm phục vụ cho công tác điều tra.
Đến nay, cơ quan công an đã thu hồi số tiền hơn 700 triệu đồng của ngân hàng.
Không chỉ ở tỉnh Đồng Nai, tại tỉnh Quảng Nam liên tiếp xảy ra những vụ cướp tiệm vàng gây tâm lý hoang mang bất an cho người dân.
Nhất là những người kinh doanh tiệm vàng. Và thêm một lần nữa, vấn đề đảm bảo an toàn về tính mạng và tài sản lại được đặt ra khi mà sự manh động của các vụ cướp ngày càng có chiều hướng gia tăng.
Mới đây nhất khoảng 19 h ngày 28 tháng 8 tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, một nam thanh niên đi xe máy bất ngờ xông vào tiệm vàng Kim Việt, dùng dao búa để cướp tài sản.
Lúc này trong tiệm vàng có ba người đàn ông chống trả quyết liệt nên đối tượng đã vứt lại búa bỏ chạy. Công an thành phố Tam Kỳ đã nhanh chóng vào cuộc điều tra truy xét.
Đến 21 giờ cùng ngày đã xác định Trần Sơn Bá là đối tượng đã thực hiện hành vi cướp tại tiệm vàng và đã bắt giữ khi đối tượng đang lẩn trốn tại nhà riêng tại xã Tam Phú.
Trước đó tại huyện Nam Giang cũng đã xảy ra vụ cướp tiệm vàng táo tợn. Đối tượng Nguyễn Văn Tú, trú tại huyện Nam Giang, điều khiển xe máy đến tiệm vàng Kim Nhung, thị trấn Thạnh Mỹ.
Uy hiếp chủ tiệm vàng, dùng cuốc để đập bể tủ kính, cướp ba khay với số lượng lớn vàng, sau đó tẩu thoát.
Liên tiếp hai vụ cướp chỉ trong nửa tháng đã gây bất an, lo lắng cho người dân. Các đối tượng gây án rất liều lĩnh, manh động.
Em chạy xe lên chỗ cách tiệm vàng cỡ 100 mét để xe đó và nổ máy sẵn, và em cầm cuốc với ba lô có 2,5 triệu phía sau, em đi lại tiệm vàng.
Và em đã dùng cuốc cuốc vô cái tủ vàng 7 đến 8 cái là cái tủ vàng bể ra thì em dùng hai tay em lấy vàng.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Quảng Nam có hàng trăm cơ sở mua bán vàng nhỏ lẻ đang hoạt động dọc các tuyến đường chính.
Đang nói, nhiều tiệm vàng gần như không có nhân viên bảo vệ, không trang bị hệ thống báo động mà chỉ lắp camera giám sát hoạt động mua bán nên tiềm ẩn nhiều rủi ro khi gặp sự cố.
Người Mông rồi đem về cất giấu. Khi tìm được khách mua đang mang bán thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ. Còn tại Cà Mau, Công an thành phố Cà Mau đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ kiểm tra cơ sở Beer Club TikTok có địa chỉ tại khóm 6 phường 5 thành phố Cà Mau và qua đó lại phát hiện một số người dương tính với chất ma túy và vi phạm về lĩnh vực quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ sở vẫn đang hoạt động phục vụ cho hơn 80 khách. Qua kiểm tra phát hiện một số túi ni lông nhỏ bên trong còn dính chất màu trắng, nghi là ma túy nằm trên bàn và dưới sàn. Qua kiểm tra nhanh,
Túy, thu giữ 5 bình hút shisha. Trước đó tại cơ sở này, lực lượng công an cũng phát hiện 102 người dương tính với chất ma túy, thu giữ hai bọc ni lông có chứa tinh thể màu trắng và 5 viên nén nghi là ma túy tổng hợp.
Với thủ đoạn đá gà trực tuyến qua mạng Internet, lực lượng công an tỉnh Bến Tre đã bắt quả tang một nhóm các đối tượng đang tụ tập tại một quán cà phê để tham gia đánh bạc.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản xử lý 11 đối tượng có liên quan, đồng thời thu giữ tại hiện trường và trên người các con bạc gồm một máy vi tính hiệu iPad, 13 điện thoại di động, 11 xe mô tô, số tiền hơn 30 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Hàng ngày các đối tượng sẽ tụ tập đến quán cà phê để dùng iPad và điện thoại truy cập các trang mạng đá gà trực tuyến trên mạng internet để tham gia đặt cược với nhau.
Sau nhiều vụ hỏa hoạn nghiêm trọng xảy ra tại các quán karaoke thời gian gần đây, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức triển khai kế hoạch kiểm tra từ ngày 17 tháng 8 đến ngày 17 tháng 9 nhằm đảm bảo việc tuân thủ các quy định an toàn về phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ này.
Tiến hành kiểm tra 460 cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke, quán bar, vũ trường.

Quy định của pháp luật. Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.